Sở Xây dựng Hà Nội thông tin về kết quả công tác chỉnh trang đô thị, cắt tỉa cây xanh trong mùa mưa bão.
Trong năm 2020, dự kiến khối lượng cây xanh được cắt sửa trên địa bàn Hà Nội là khoảng 40.000 đến 50.000 cây các loại.
Đến thời điểm này, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Công viên cây xanh Hà Nội đã thực hiện cắt tỉa hơn 20.000 cây.
Trả lời câu hỏi của báo chí về việc Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa máy siêu âm vào kiểm tra cây bị sâu mục.
Hà Nội có kế hoạch sử dụng máy này để kiểm tra cây hay không?
Đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội cho biết.
Công ty đã được thành phố Hà Nội cho học tập kinh nghiệm tại Singapore để tiếp cận loại máy này.
Tuy nhiên, máy này chưa mang lại hiệu quả như mong muốn.
Vì vậy, công ty đang tìm thêm các nhà cung cấp để có chủng loại máy dễ sử dụng và hiệu quả hơn.